Hiện đang vào vụ thu hoạch chính, nhưng người trồng quýt đường ở xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước lại đang gặp khó khăn vì giá bán liên tục sụt giảm.
Với diện tích 2 hectare, năm ngoái gia đình chị Nguyễn Thị Oanh ở ấp 8, xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài thu về 25 tấn quýt với giá dao động từ 20.000 đến 25.000 đồng một kg, thu lãi cả trăm triệu đồng.
Nhưng vụ năm nay, dù vườn quýt đã chín, trái to, đẹp, nhưng thương lái chỉ mua với giá một nửa so với năm ngoái, nên gia đình chị đánh liều, chờ thêm ít ngày, đợi giá tăng thêm.
Người ta mua thì giờ người ta mua xô thì có 8 ngàn với 7 ngàn. Với lại cái loại một thì nó có 12 ngàn. Cái giá nó thấp quá nên tụi em không dám bán, bán là không có đủ tiền nó chi phí á. Nên là từ từ tụi em chờ giá coi nó lên, nó có lên được tí nào không thì tụi em mới bán.
Điều khiến nông dân lo lắng là dù giá quýt đã xuống rất thấp nhưng rất ít thương lái đến mua. Trong khi quýt đang vào chính vụ, chín đồng loạt, nếu bán không kịp trái sẽ hỏng.
Hiện thương lái mua quýt loại 1 tại vườn với giá từ 10.000 đến 12.000 đồng một kg và loại 2 từ 5.000 đến 7.000 đồng một kg, giảm hơn một nửa so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng cái diện tích mà quýt ở xã An Thành tôi là có khoảng 180 hecta. Thì trong đó thì cái chỗ mà thu hoạch được thì khoảng trên 150 hecta. Thì cái
Lượng quýt năm nay thì do mấy năm là đa số một số cái vườn trước mà trồng năm trước năm 2012 đó thì nó già cỗi.
Cái hai nữa là diện tích thì ở các nơi đều mở rộng. Trước kia thì có Tân Thành, nhưng giờ các cái huyện, các cái xã lân cận đều có mở rộng cả.
Cho nên là cái lượng quýt ấy, thì là như vậy là nó nhiều, là cung vượt cầu.
Về cái việc mà tiêu thụ sản phẩm thì ở đây thì bây giờ thì nhân dân chúng ta là tự thương lái, thương lái tự thương lái là thỏa thuận với lại các hộ hộ gia đình trồng quýt.
Và như vậy là tự lựa.
Chọn cái đầu ra chứ không có cái đơn vị nào đứng ra để bao tiêu đầu ra cho nhân dân cả.
Hiện chi phí đầu tư cho một hectare quýt giao động từ 80 đến 100 triệu đồng.
Với giá bán hiện nay, thu không đủ bù chi phí, đặc biệt là những vườn quyết mới cho trái năm đầu tiên.
Những năm trước, quýt đường là loại cây mang lại lợi nhuận cao cho người nông dân, được nhiều hộ chọn là cây trồng bền vững.
Nay giá thành thu mua của quýt đường giảm như hiện nay khiến cho các hộ nông dân lo lắng trong việc đầu tư trong thời gian tiếp theo.